Trong hai ngày mùng 10 và 11 tháng 7, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã tổ chức chương trình Cảnh sát biển đồng hành cùng ngư dân tại Cù Lao Chàm, xã đảo Tân Hiệp, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đây là năm thứ tư chương trình đồng hành giữa lực lượng cảnh sát biển và ngư dân được thực hiện với nhiều hoạt động gắn kết và ý nghĩa.
Trong chuỗi các hoạt động hướng về ngư dân các vùng biển đảo, đoàn y bác sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã thăm khám chữa bệnh cho gần 50 ngư dân, bà con xã đảo.
Và hỗ trợ thuốc đặc trị cho người dân. Bên cạnh đó, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 thăm và tặng 50 suất quà cho các gia đình chính sách và ngư dân có hoàn cảnh khó khăn.
Tổ chức hoạt động tuyên truyền kiến thức về biển đảo cho cán bộ đảng viên tại Cù Lao Chàm, trao tặng 500 lá cờ Tổ quốc và 20 túi sơ cấp cứu cho ngư dân trên đảo.